Tổng cục Khí tượng Thủy văn đã họp báo thông tin về tình hình mưa lũ đang xảy ra ở miền Trung.
Và cơn bão số 7 đang tiến gần đến đất liền miền Bắc nước ta.
Và trong lúc này, một cơn bão khác, cơn bão số 8 cũng đang trong quá trình hình thành ngoài Biển Đông.
Trên vùng biển Philippines, vì vậy nguy cơ bão chồng bão là có thể xảy ra.
Lũ ở miền Trung đã đạt đỉnh và nước đang rút dần.
Các khu vực gần sông cần lưu ý về vấn đề an toàn khi nước rút có thể làm sạt lở bờ sông.
Về cơn bão số 7, dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km. Đến 13 giờ ngày mai, vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển.
Các tỉnh Đông bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9.
Tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11. Thời điểm gió mạnh nhất.
Từ khoảng trưa đến tối ngày 14 tháng 10, cần đề phòng các hiện tượng rông lốc.
Kèm theo gió giật mạnh của hoàn lưu trước bão có thể xuất hiện từ sáng sớm mai.
Hoàn lưu của bão số 7 rất rộng và có cường độ mạnh hơn cơn bão số 6.
Trên khu vực phía đông Philippines đang hình thành một vùng áp thấp, dự báo trong ngày 15 tháng 10.
Vùng áp thấp có thể đi vào Trung Trung Bộ và Nam Trung Bộ kết hợp với đợt không khí lạnh.
Ở phía Bắc thành bão số 8. Tình hình thiên tai có thể liên tiếp xảy ra, người dân cần hết sức.
Chú ý theo dõi cập nhật các thông tin thời tiết khi có việc phải di chuyển ngoài đường.